Mới đây, một kết quả nghiên cứu đã chỉ ra rằng khi bị tái mắc covid mười chín thì tỷ lệ phải nhập viện hoặc tử vong thấp hơn 90% so với mắc covid mười chín lần đầu.
Nghiên cứu được công bố trong tuần này trên tạp chí New England Journal of Medicine.
Theo đó, có rất ít trường hợp tái mắc COVID-19 được xác nhận trong số 353.326 người mắc COVID-19 ở Qatar và các trường hợp tái mắc bệnh nhìn chung là nhẹ.
Đợt dịch COVID-19 đầu tiên ở Qatar xảy ra từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 6 năm 2020. Kết thúc đợt dịch, khoảng 40% dân số có kháng thể kháng COVID-19.
Quốc gia này sau đó đã trải qua thêm hai đợt dịch nữa từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 5 năm 2021. Đây là thời điểm trước khi biến thể Delta trở nên dễ lây nhiễm hơn.
Để xác định có bao nhiêu người bị tái mắc COVID-19, các nhà khoa học thuộc Weill Cornell Medicine Qatar đã phân tích hồ sơ bệnh án của những người mắc COVID-19.
Được xác nhận bằng xét nghiệm PCR từ tháng 2 năm 2020 đến.
Tháng 4 năm 2021, họ đã loại trừ 87.547 người đã được tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Kết quả cho thấy trong số trường hợp còn lại có 1.304 trường hợp tái mắc covid mười chín. Thời gian trung bình giữa lần mắc covid mười chín đầu tiên và lần tái mắc là khoảng 9 tháng.
Trong số những người bị tái mắc covid mười chín, chỉ có 4 trường hợp nặng phải nhập viện nhưng không có trường hợp nào phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Trái lại, trong số các trường hợp mắc covid mười chín lần đầu.
Tám trường hợp bị tình trạng nguy kịch, không có trường hợp nào tử vong trong nhóm tái mắc, trong khi có 7 ca tử vong trong nhóm mắc COVID-19 lần đầu.
Giáo sư John Akon, chuyên gia về miễn dịch học thuộc Đại học Pittsburgh, nước Mỹ, người không thuộc nhóm nghiên cứu cho hay.
Chỉ có 1.300 ca tái mắc với 4 trường hợp mắc bệnh nặng là điều rất đáng quan tâm.
Theo các nhà khoa học, nghiên cứu này có hạn chế là chỉ được thực hiện ở Qatar.
Vì vậy, không rõ liệu virus có hoạt động tương tự như vậy ở các quốc gia khác trên thế giới hay không.
Mặc dù trong giai đoạn đó.
Có sự tác động của cả biến thể Alpha và Delta, nhưng nghiên cứu cũng chưa phân tích sâu về ảnh hưởng của biến thể Delta.
Yếu tố có thể tác động đến tình trạng tái mắc covid mười chín.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng khả năng miễn dịch tự nhiên giúp giảm nguy cơ mắc bệnh.
Theo một nghiên cứu được thực hiện ở Đan Mạch công bố vào tháng 3 năm 2021.
Hầu hết những người mắc COVID-19 có thể tránh được tình trạng tái mắc COVID-19 và duy trì được trạng thái này trong hơn 6 tháng.
Xong, một cuộc điều tra về nhân khẩu học lại cho thấy hầu hết những trường hợp tái nhiễm.
Là người từ 65.

Nghiên cứu không cho biết thời gian mà hệ miễn dịch có thể bảo vệ cơ thể tránh tái nhiễm kéo dài trong bao lâu.
Và nghiên cứu mới ở Qatar cũng chưa đề cập tới vấn đề này.
Kết quả từ một nghiên cứu khác về khả năng miễn dịch tự nhiên cho thấy mức độ kháng thể khác nhau đáng kể ở mỗi người.
Hiện, các nhà khoa học vẫn chưa rõ mức kháng thể bảo vệ là bao nhiêu.
Nhưng trong một số trường hợp, mức kháng thể được hình thành sau mắc COVID-19 có thể không đủ để phòng tránh được tái nhiễm bệnh.
Các nhà khoa học cho biết cần phải xác định xem liệu khả năng bảo vệ chống lại tình trạng bệnh nặng khi tái nhiễm có kéo dài hay không.
Liệu có tương tự như khả năng miễn dịch được hình thành khi bị nhiễm các chủng virus corona khác gây cúm mùa hay không?
Khi bị nhiễm virus corona gây cúm mùa, cơ thể tạo ra khả năng miễn dịch ngắn hạn.
Giúp cơ thể chống lại tái nhiễm với tình trạng nhẹ.
Nhưng lại tạo ra được khả năng miễn dịch dài hạn, chống lại tình trạng bệnh nặng khi tái nhiễm.
Tiến sĩ Kami Kim, trưởng khoa bệnh truyền nhiễm và y tế quốc tế thuộc Đại học Nam Florida nước Mỹ.
Người không thuộc nhóm nghiên cứu cho biết.
Chúng ta cần phải thận trọng để tránh nhiều người hiểu sai lầm rằng họ không cần phải tiêm phòng nữa nếu đã bị mắc covid mười chín.
Tiến sĩ Kim nhấn mạnh cần phải hạn chế nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 bởi COVID-19 có thể gây hậu quả lâu dài đối với sức khỏe.
Tình trạng COVID-19 kéo dài có thể gây ảnh hưởng nặng nề hơn nhiều so với nguy cơ từ tiêm vaccine.
Ngoài ra, tiêm chủng không chỉ bảo vệ một cá nhân tránh bị bệnh mà còn bảo vệ cả cộng đồng.
Theo các nhà khoa học, không phải lúc nào chúng ta cũng biết được ai là người có nguy cơ nhiễm bệnh và bị tình trạng bệnh nặng hơn.
Do vậy, nếu không đẩy mạnh tiêm chủng, chúng ta sẽ không thể đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Việc hạn chế số ca bệnh lây lan rộng sẽ giúp hạn chế khả năng SARS CoV 2 đột biến.
Tạo ra các biến thể mới có thể gây nguy hiểm hơn những biến thể virus hiện tại.
Các nhà khoa học cho rằng tiêm vaccine vẫn là giải pháp tốt nhất đối với mọi người, kể cả những người đã từng mắc covid mười chín.
Qua đó, hy vọng rằng bằng việc đẩy mạnh tiêm chủng và trạng thái phục hồi sau mắc covid mười chín.
Chúng ta sẽ đạt được ngưỡng miễn dịch đủ khả năng để khống chế thành công đại dịch.
Ngày 29 tháng 11, giáo sư Abdul Karim, chuyên gia cao cấp về bệnh truyền nhiễm ở Nam Phi cho biết.
Các vaccine ngừa COVID-19 hiện tại vẫn có khả năng bảo vệ tốt, làm giảm số bệnh nặng và nhập viện vì biến thể Omicron.
Dựa vào những gì chúng ta biết.
Vào việc các biến thể gây lo ngại khác đã phản ứng ra sao với miễn dịch từ vaccine.
Chúng ta có thể trông đợi là vaccine vẫn có hiệu quả cao trong việc giảm số ca nhập viện và bệnh nặng.
Và mức độ bảo vệ có lẽ vẫn mạnh mẽ, theo ông Karim cho biết.
Ông Karim nhấn mạnh vẫn còn quá sớm để khẳng định biến thể Omicron gây ra nhiều triệu chứng lâm sàng nghiêm trọng hơn các biến thể trước đó.
Tuy nhiên, theo ông, khả năng lây lan của biến thể này có thể cao hơn, sẽ nhanh chóng có nhiều ca nhiễm hơn, đã có các bằng chứng cho thấy chuyện đó.
Nếu chuyện đó xảy ra, tôi nghĩ số ca nhiễm hàng ngày có lẽ sẽ lên đến hơn 10.000 vào cuối tuần này.
Hôm 28 tháng 11, Nam Phi ghi nhận tổng số 2.858 ca nhiễm COVID-19 mới trong vòng 24 giờ.
Sau khi biến thể Omicron được phát hiện ở phía nam châu Phi, các quốc gia khắp thế giới.
Siết chặt lệnh hạn chế đi lại đối với khu vực châu Phi và công bố các biện pháp mới nhằm ngăn chặn biến thể này lây lan, kể cả ở những người đã tiêm ngừa.
Bộ trưởng Bộ Y tế Jofala nhấn mạnh chính phủ nước này đang làm mọi cách để có thể giúp các cơ sở y tế.
Sẵn sàng đương đầu với biến thể mới.
Chúng tôi biết rằng ca nhiễm sẽ tăng, mọi người sẽ nhiễm bệnh, nhiều người sẽ bị nặng, đặc biệt là những người chưa tiêm chủng.
Nhưng chúng tôi cũng biết là sẽ có người đã tiêm ngừa COVID-19 rồi vẫn nhiễm bệnh và các cơ sở y tế nên sẵn sàng.
Ông nhấn mạnh.
Trước đó, bà Angelique Coetzee, một trong những vị bác sĩ đầu tiên phát hiện ra biến thể Omicron trong số các bệnh nhân ở Nam Phi.
Nhận định các triệu chứng do biến thể này gây ra là nhẹ và có thể được chữa trị tại nhà.
Bà cảnh báo về sự cường điệu trên truyền thông về biến thể Omicron. Khi chứng kiến các triệu chứng.
Tôi thấy có thể nói là không có lý do gì để lo lắng cả vì không có bệnh nhân nào mắc bệnh nặng.
Nhưng sự cường điệu đang diễn ra trên các phương tiện truyền thông cũng như trên toàn thế giới chẳng có tương quan gì với bệnh cảnh lâm sàng.
Theo bà Coetzee, bệnh nhân khiến bà nghi ngờ về biến thể mới đã đến khám trong ngày 18 tháng 11 và cực kỳ mệt mỏi trong vòng 2 ngày.
Vì đau đầu và những cơn đau khắp cơ thể. Sau đó, số bệnh nhân nhập viện với các triệu chứng tương tự ngày càng tăng.
South China Morning Post vào ngày 29 tháng 11 đưa tin các nhà khoa học ở Ý.
Công bố hình ảnh đầu tiên của biến thể Omicron. Hình ảnh này là kết quả của một nghiên cứu được thực hiện tại bệnh viện Bambino Gesù ở Rome, nước Ý.
Nghiên cứu do giáo sư Carlo Federico Peno điều phối và giáo sư Claudia Antedi giám sát, cả hai đều đến từ Đại học Milan.
Trong hình ảnh do nhóm nghiên cứu công bố, cấu trúc protein gai của biến thể Omicron được đặt cạnh cấu trúc protein gai của biến thể Delta.
Protein gai là bộ phận quan trọng giúp virus corona xâm nhập vào tế bào người và là mục tiêu của các loại vaccine.
Hình ảnh cho thấy biến thể Omicron mang 43 đột biến trên protein gai, cao hơn rất nhiều so với biến thể Delta chỉ có 18 đột biến trên protein gai.
Các nghiên cứu trước đó ước tính rằng Omicron có 32 đột biến trên protein gai và biến thể Delta có 13 đến 17 đột biến trên cùng bộ phận.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học Ý, những đột biến này cũng tập trung nhiều ở khu vực virus dùng để tiếp xúc với tế bào của con người.
Truyền thông Ý dẫn lời nhóm nghiên cứu cho biết, việc mang nhiều đột biến không có nghĩa là biến thể Omicron nguy hiểm hơn.
Điều này chỉ đơn giản thể hiện rằng.
Virus đã thích nghi với con người bằng cách tạo ra một biến thể khác.
Các nhà khoa học cũng nói những nghiên cứu sâu hơn sẽ cho chúng ta biết việc virus thích ứng với con người có khiến chúng trở nên nguy hiểm hơn hay không.
Hiện giới khoa học đang gấp rút tìm hiểu thêm thông tin về mức độ lây nhiễm và độc lực của biến thể Omicron.
Chưa đầy một tuần sau khi được các nhà khoa học Nam Phi xác định, biến thể này đã gây ra báo động trên toàn cầu và được Tổ chức Y tế Thế giới xếp vào nhóm đáng lo ngại.